Còn liên quan đến tình hình trật tự an toàn giao thông, trong 3 ngày từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 2 tháng 2 năm 2022.
Toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, làm chết 36 người, bị thương 33 người.
Toàn bộ số vụ tai nạn trên đều xảy ra trên đường bộ.
So với 3 ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán của năm ngoái đã giảm 6 vụ, giảm 7 người chết, giảm 4 người bị thương.
Ba ngày vừa qua trên đường bộ, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện xử lý 3.145 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 2 tỷ đồng, tạm giữ 12 xe ô tô, 1.108 xe mô tô, tước 210 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn xử lý 388 trường hợp, vi phạm về ma túy là 0 trường hợp, là một trường hợp.
Số phương tiện vi phạm đã được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.360 trường hợp.